Các đội cứu hộ Campuchia đã đưa 8 thi thể ra khỏi các căn phòng cháy đen của một khách sạn sòng bạc.
nơi hỏa hoạn xảy ra một ngày trước đó.
Vụ cháy sòng bài đã khiến ít nhất 27 người tử vong và hơn 20 người vẫn bị mất tích.
Khoảng 400 nhân viên và khách đang ở trong khách sạn và sòng bạc Grand Diamond City ở Poipet.
Một thị trấn gần biên giới với Thái Lan, khi ngọn lửa bùng phát vào đầu giờ sáng ngày 29 tháng 12.
Khiến tòa nhà bị thiêu rụi.
Hiện nguyên nhân gây ra vụ cháy sòng bài vẫn chưa được xác định rõ.
Nhưng người đứng đầu sở thông tin tỉnh Penchai Menche cho biết vụ hỏa hoạn có thể là do chập điện.
Một ủy ban thuộc chính phủ Campuchia đã được thành lập để điều tra nguyên nhân vụ việc.
Thủ tướng Campuchia Hun Sen hôm 30 tháng 12 đã bày tỏ lời chia buồn đối với những nạn nhân và gia đình của họ.
Đồng thời kêu gọi các cơ quan chức năng đẩy mạnh công tác ứng phó và đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.